Hội nghị lần thứ 11 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 được khai mạc từ ngày 7 tháng 10 đến ngày 12 tháng 10 tại thủ đô Hà Nội.
Và trong 6 ngày làm việc khẩn trương, nghiêm túc, hội nghị đã thảo luận nhiều nội dung quan trọng.
Đồng thời tập trung thảo luận cho ý kiến một bước về các dự thảo văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng.
Trong phiên bế mạc chiều nay, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã có bài phát biểu quan trọng tóm tắt lại nội dung của kỳ họp.
Sau đây, truyền hình Nhân dân xin được giới thiệu toàn văn bài phát biểu.
Trên cơ sở đánh giá khách quan tình hình và nguyên nhân của những kết quả, thành tích đã đạt được, hạn chế yếu kém còn tồn tại trong thời gian qua, dự báo đúng tình hình đất nước và xu thế phát triển của thế giới trong thời gian tới, chúng ta sẽ có điều kiện để xác định đúng đắn phương hướng, mục tiêu, nhiệm vụ phát triển đất nước trong nhiệm kỳ 2021-2026, cả mục tiêu tổng quát và các mục tiêu nhiệm vụ cụ thể, bao gồm các nhiệm vụ.